Tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga, Hội hữu nghị Nga Việt đã tổ chức hội thảo quốc tế mang tên.
Vai trò của ngoại giao nhân dân đối với sự phát triển quan hệ Nga Việt theo cả hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Thu hút sự tham gia đông đảo của đại diện các cơ quan hai nước, các tổ chức xã hội, hội hữu nghị.
Trong đó có Hội hữu nghị Việt Nga.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhân dịp kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga.
Cũng như chào mừng một loạt dấu mốc quan trọng của hai nước.
Phát biểu từ xa, Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam Nguyễn Phương Nga và Đại sứ Việt Nam.
Tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh đánh giá cao sáng kiến của Hội hữu nghị Nga Việt tổ chức hội thảo.
Đồng thời bày tỏ hy vọng thời gian tới, Hội hữu nghị hai nước tiếp tục tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Triển khai nhiều sáng kiến và dự án hợp tác mới, tạo đột phá nhằm phát triển tình hữu nghị truyền thống.
Giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tại hội thảo, các đại biểu cùng lắng nghe tham luận, thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm trong hoạt động lĩnh vực ngoại giao nhân dân của Nga và Việt Nam.
Phân tích hoạt động đối ngoại nhân dân theo nhiều khía cạnh, từ văn hóa, giáo dục đến thương mại, đầu tư.
Hội thảo cũng đề xuất các sáng kiến nhằm tiếp tục mở rộng và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước.
Trong các điều kiện mới, cũng như củng cố vị thế của các tổ chức phi chính phủ trong việc thúc đẩy quan hệ song phương.